Thưa quý vị, sau 4 ngày nghỉ lễ, người dân cả nước nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thì tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên cả nước được đảm bảo.
Công tác tổ chức lễ kỷ niệm 78 năm Quốc khánh và các lễ hội, hoạt động vui chơi giải trí tập trung đông người, các tụ điểm du lịch đã không xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ hay là các vấn đề phức tạp.
Để có được kết quả này thì lực lượng công an trên cả nước đã quán triệt thực hiện nghiêm túc công điện số 750 của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đảm bảo an ninh trật tự dịp mùng 2 tháng 9, các điện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương.
Xe giường nằm 43 chỗ nhưng đã nhồi nhét.

Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phát hiện xử lý vào tối ngày 31 tháng.
Tại Hà Nội, trong 3 đêm mùng 1, mùng 2 và mùng 3 tháng 9, các tổ công tác 141 đã xử lý 39 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tạm giữ 32 phương tiện, 32 đối tượng có hành vi lạng lách, đánh võng, nẹt bô, rú ga, thu giữ một dùi cui điện.
Ngoài ra, các tổ công khai xử lý 28 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Một nhóm thanh thiếu niên điều khiển 6 xe máy bất chấp nguy hiểm, liều lĩnh đi vào tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã bị Cục Cảnh sát Giao thông kịp thời ngăn chặn.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, mặc dù lưu lượng phương tiện giao thông tăng cao đột biến, tuy nhiên mức độ ùn tắc giao thông giảm mạnh do lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổ chức phối hợp, phân luồng, điều tiết giao thông theo đúng các phương án đã đề ra.
Chúng tôi đã ứng trực 100% quân số, huy động tất cả các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ tập trung tuần tra kiểm soát và xử lý các hành vi vi phạm, tạo điều kiện cho người dân tham gia giao thông một cách an toàn và thuận lợi nhất.
Ngay trong dịp nghỉ lễ, ngày 3 tháng 9, lực lượng công an thành phố Lào Cai đã tổ chức trấn áp, triệt xóa tụ điểm ma túy, hoạt động có tính chất bong ke, phức tạp tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Điều này đã cho thấy tinh thần đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, không để tội phạm có cơ hội lợi dụng các dịp.
Lễ Tết để gia tăng hoạt động.
Theo đó, trong 4 ngày nghỉ lễ, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã điều tra làm rõ 141 vụ, bắt 194 đối tượng hình sự, triệt phá 233 vụ, bắt 340 đối tượng ma túy, bắt 56 vụ, 298 đối tượng đánh bạc, bắt 23 đối tượng truy nã.
Công an huyện đã xây dựng kế hoạch để tham mưu cho huyện để triển khai thực hiện đảm bảo an ninh trật tự với triển khai lực lượng 100% xuống cơ sở bám nắm địa bàn.
Lực lượng công an xã đi từ nhà ra từng người, quản lý từng đối tượng ở trên địa bàn, lập hồ sơ và điều tra cơ bản những cái biểu hiện, những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó tập trung vào các loại tội phạm mà thường có cái dấu hiệu mà lợi dụng vào những ngày lễ để thực hiện hành vi phạm tội như là tội phạm về tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chúng thường trà trộn lợi dụng vào những ngày lễ này để vận chuyển.
Tôi cũng đã đẩy mạnh cái công tác quán triệt, chỉ đạo đến từng cán bộ chiến sĩ trong toàn thể các lực lượng tập trung tấn công trấn áp với các loại tội phạm, trong đó là quan tâm giao đến.
Tại các địa điểm diễn ra các sự kiện kỷ niệm ngày Quốc khánh, các khu du lịch, điểm vui chơi công cộng.
Lực lượng công an từ cấp cơ sở đến các đơn vị nghiệp vụ đã căng mình làm nhiệm vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Làm tốt công tác quản lý cư trú, từ đó kịp thời phát hiện, xử lý các loại tội phạm có hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo cho nhân dân, khách du lịch vui chơi, đón lễ Quốc khánh an toàn và lành mạnh.
Đã họp và đã xây dựng kế hoạch và phương án để đảm bảo trước, sau và trong dịp mùng 2 tháng 9. Ngoài cái việc mà tham mưu Đảng ủy phường là phát thanh tuyên truyền thì anh em cảnh sát khu vực phối hợp cùng hình sự cái quá trình hóa trang mật phục và đi cũng nhắc nhở người dân, mà ngoài ra đó thì cũng có lực lượng tự quản là phối hợp cùng công an phường và đọc loa để hướng dẫn cho người dân.
tuyên truyền cho người dân trong công tác phòng ngừa
Quá trình mà khi mà có những vụ việc xảy ra thì lực lượng công an phường tổ chức kịp thời.
Xác minh và lập hồ sơ để xử lý.
Từ việc thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an ở từng vị trí, nhiệm vụ công tác đã nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Góp phần vào không khí cùng với nhân dân cả nước.
Vui đón Tết độc lập đã diễn ra trong sự an toàn.